Bên cạnh những thành tựu và niềm vui trong năm qua, năm 2018 cũng ghi dấu những nốt trầm.
Cuộc đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực được triển khai quyết liệt và đồng bộ.
Nhiều vụ tham nhũng tiêu cực quy mô lớn gây hậu quả nghiêm trọng trong lĩnh vực như là dầu khí.
Ngân hàng, quản lý đất đai hay là công sản đã bị khởi tố, điều tra, truy tố và xét xử.
Các đối tượng sai phạm kể cả Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, bộ trưởng, nguyên bộ trưởng hay tướng lĩnh trong lực lượng vũ trang.
Đều bị xử lý kỷ luật nghiêm minh.
Những chuyển biến mạnh mẽ, rõ rệt đó đã củng cố, tăng thêm niềm tin của nhân dân đối với Đảng.
Đối với nhà nước, nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng.
Người đứng đầu của Đảng, nhà nước ta từng nhiều lần nhấn mạnh rằng.
Khi dân mất niềm tin là mất tất cả.
Niềm tin trong nhân dân được củng cố, nâng cao thì đó chính là nguồn động lực quan trọng.
Đưa đất nước tiếp tục phát triển và đi lên.
Nhìn lại năm 2018, nhiều vụ việc, vụ án lớn, kể cả những vụ tồn tại từ nhiều năm trước.
Đã được điều tra làm rõ, xử lý công minh, thể hiện rõ quan điểm, nói đi đôi với làm.
Không có vùng cấm, không có ngoại lệ, không có đặc quyền trong đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã thi hành kỷ luật và đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư.
Ban Chấp hành Trung ương và các cấp có thẩm quyền xem xét.
Thi hành kỷ luật 70 tập thể và cá nhân vi phạm nguyên tắc, quy định của Đảng bằng nhiều hình thức.
Cụ thể, Ủy ban Kiểm tra đã đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ban Chấp hành Trung ương.
Và các cấp có thẩm quyền xem xét thi hành kỷ luật 29 trường hợp.
Nhiều cán bộ cấp cao, kể cả cán bộ nghỉ hưu, cán bộ trong các cơ quan bảo vệ, thực thi pháp luật.
Sĩ quan cấp tướng thuộc các lực lượng vũ trang đã bị xử lý kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Cách chức, khiển trách, khai trừ ra khỏi Đảng. Có những trường hợp bị tước các danh hiệu, xử lý hình sự.
Như vậy, từ đầu nhiệm kỳ Đại hội khóa 12 của Đảng đến nay, hơn 60 cán bộ thuộc diện Trung ương quản lý.
Đã bị thi hành kỷ luật là con số chưa từng có, trong đó có 5 đồng chí ủy viên Trung ương Đảng đương nhiệm.
Và ba đồng chí trong số đó đã bị đưa ra khỏi Ban Chấp hành Trung ương.
Thật đau lòng.
Song vì sự nghiêm minh của kỷ luật Đảng.
Sự thượng tôn pháp luật của nhà nước.
Sự trong sạch vững mạnh và uy tín của Đảng và ý nguyện của nhân dân.
Chúng ta phải làm và sẽ còn tiếp tục làm trong thời gian tới.
Đây là bài học sâu sắc cần nghiêm túc rút kinh nghiệm, mà là bài học chung đối với tất cả chúng ta.
Đề nghị từng đồng chí ủy viên Trung ương và mỗi cán bộ đảng viên công chức.
Cần thường xuyên tu dưỡng rèn luyện, thường xuyên tự soi tự sửa.
Để tránh đi vào vết xe đổ, gây những hậu quả tổn thất không đáng có đối với Đảng, đất nước và nhân dân.
Đấu tranh phòng chống tham nhũng tiêu cực là cuộc đấu tranh vô cùng khó khăn, phức tạp.
Cần được tiến hành thường xuyên, liên tục, đồng bộ, quyết liệt mới mang lại hiệu quả.
Trước hết phải loại khỏi bộ máy của Đảng, nhà nước những cán bộ hư hỏng, thoái hóa, biến chất.
Phòng chống tham nhũng tiêu cực ngay trong các cơ quan phòng chống tham nhũng.
Các cơ quan nội chính kiểm tra.
Thanh tra, điều tra, kiểm sát, xét xử phải là những thanh bảo kiếm sắc bén.
Bao gồm những cán bộ có dũng khí, bản lĩnh và nghiệp vụ để bảo vệ cái đúng, ngăn chặn cái sai.
Khâu nào yếu là ta phải chấn chỉnh ngay, mắt xích nào hỏng ta phải thay ngay.
Bộ máy nó vào cuộc, đây là cái cơ bản nhất tôi cũng muốn là.
Đây là cái thành công và cái bài học của chúng ta, nhưng mà từng vụ việc cụ thể.
Cái này nó sẽ làm tiếp những cái khác này.
Có một cái bộ máy như thế, sự chỉ đạo như thế.
Lòng dân như thế, quyết tâm nhất định phải làm được.
Còn đi vào từng vụ việc cụ thể thì nó nhiều lắm.
Bây giờ cùng một lúc rất nhiều việc phải làm.
Nên chúng ta cũng cứ phải bình tĩnh làm từng việc, tôi nói nhiều lần rồi.
Làm chắc bước này thì làm bước sau rồi dần dần dần dần.
Cùng một lúc làm nhiều không làm được đâu, phải có lực lượng, phải có kinh nghiệm.
Không có bao giờ cái chuyện chùn lại hay là trùng xuống hay là mệt mỏi đâu.
Không có đâu. Tôi đã nói rồi, ai nhụt chí thì dẹp sang một bên cho người khác làm.
Các cụ cứ nhắc mãi cái tinh thần là như thế.
Mà phải có phương pháp chứ không phải chỉ hăng hái quyết liệt gì mà được đâu.
Nhiệt tình nhưng mà phải có trình độ, phải có phương pháp, phải có cách làm thuộc luật pháp.
Cái nào thiếu luật pháp thì phải bổ sung luật pháp.
Phải có quy chế để ngăn ngừa, răn đe, cảnh tỉnh.
Không làm, không xảy ra là tốt.
Chứ để xảy ra rồi đi chữa cháy.
Thì cũng chưa chắc đã hay.
Mục đích của chúng ta là làm thế.
Yên tâm, Trung ương không bao giờ nhụt chí đâu.
Cả Trung ương nhất trí cao như thế, Quốc hội thống nhất cao như thế.
Lòng dân như thế.
Quốc tế ta phải thừa nhận và đánh giá cao cái chỗ này.
Để cuộc đấu tranh đầy gian nan thử thách này tiếp tục được đẩy mạnh, thường xuyên, liên tục, quyết liệt và hiệu quả hơn nữa.
Thì tất cả phải cùng vào cuộc.
Từ trên xuống dưới chung sức đồng lòng.
Như Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã nhấn mạnh.
Phải có quyết tâm rất cao, nỗ lực rất lớn.
Nếu không có sự ủng hộ của cử tri và toàn thể nhân dân.
Cuộc đấu tranh này không thể thành công.
Vừa qua các cơ quan chức năng, các cấp, các ngành làm được như vậy là nhờ sự ủng hộ và đồng thuận rất lớn của xã hội, của nhân dân. Trên cơ sở danh sách gần 250 đồng chí được các địa phương, cơ quan đơn vị phát hiện giới thiệu. Hai là việc.
Và điều quan trọng là phải thiết lập cho được một cơ chế kiểm soát việc thực thi quyền lực.
Đối với người có chức có quyền.
Phải ngăn ngừa tận gốc những sai phạm, khuyết điểm một cách căn cơ, bài bản bằng các quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Và phải nhốt quyền lực vào trong lồng cơ chế.